Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh đoàn Lâm Đồng đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Chương trình tiếp sức mùa thi và hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới năm 2015.
Với chủ đề Tuổi trẻ Lâm Đồng sáng tạo tình nguyện vì cộng đồng, chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị.
Chiến dịch sẽ thực hiện xây dựng 290 công trình, phần việc, góp phần xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, bảo vệ môi trường.
Tổ chức 30 hoạt động tập huấn kỹ năng, chuyển giao khoa học kỹ thuật, tư vấn hướng nghiệp, giới thiệu việc làm cho hơn 2.000 đoàn viên thanh niên.
Tham gia tu sửa làm mới 100 km đường giao thông nông thôn, hệ thống kênh mương nội đồng, xây dựng 12 công trình tuyến đường sáng xanh sạch đẹp văn minh an toàn.
Ngay sau lễ ra quân, gần 1.000 đoàn viên thanh niên đã ra quân dọn dẹp rác thải tại suối Cam Ly.
Bóc xóa biển quảng cáo rao vặt sai quy định tại các tuyến phố của thành phố Đà Lạt.